Xin kính chào quý vị và các đồng chí đang theo dõi chương trình Nghị quyết 12 và tôi là Phương Thảo.
Thưa quý vị, phát huy vai trò của tuổi trẻ công an nhân dân, góp phần thực hiện thắng lợi các nhiệm vụ trọng tâm đột phá trong công tác công an.
Đồng thời nâng cao chất lượng toàn diện công tác thanh niên trong công an nhân dân, tạo không khí thi đua sôi nổi.
Chào mừng kỷ niệm 92 năm ngày thành lập Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Ban Thanh niên Công an Nhân dân đã tổ chức nhiều phong trào hoạt động có ý nghĩa thiết thực.
Trong đó trọng tâm là hội nghị chuyên đề Nghị quyết 12 của Bộ Chính trị và vai trò trách nhiệm của thanh niên công an nhân dân.
Nội dung trọng tâm cơ bản là gắn với các phong trào phần việc thanh niên.
Góp phần quan trọng xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong giai đoạn mới.
Đoàn viên thanh niên Công an Nhân dân được xác định là lực lượng nòng cốt, xung kích trong công tác bảo vệ an ninh trật tự.
Vì bình yên cuộc sống, vì hạnh phúc nhân dân.
Xứng danh đoàn viên chiến sĩ, góp phần thực hiện thắng lợi nghị quyết số 12 NQTVK ngày 16 tháng 3 năm 2022 của Bộ Chính trị.
Ban Thanh niên Công an Nhân dân được thành lập với vai trò trách nhiệm đổi mới.
Nâng cao hiệu quả hoạt động của Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh trong Công an Nhân dân.
Đây là dấu mốc quan trọng trong lịch sử xây dựng, phát triển của Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh trong Công an Nhân dân.
Là cụ thể hóa các nội dung trong kết luận số 80 của Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương.
Về việc đổi mới, nâng cao hiệu quả hoạt động của Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh trong Công an Nhân dân.
Đoàn thanh niên phải hết sức trách nhiệm của mình trong việc đồng hành, hướng dẫn, tổ chức giáo dục thanh niên.
Đi vào các hành động cách mạng cụ thể.
Để qua đó giáo dục thanh niên.
Về lý tưởng cách mạng, về phẩm chất chính trị, về lòng trung thành với Đảng, về đạo đức lối sống.
Việc xây dựng đội ngũ cán bộ đoàn viên thanh niên thật sự trong sạch, vững mạnh.
Sẽ góp phần tạo nền tảng vững chắc cho quá trình xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Chính vì vậy, cần phát huy vai trò của đoàn thanh niên trong mọi lĩnh vực công tác.
Đặc biệt, trong tham gia công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Đấu tranh phản bác các quan điểm sai trái.
Của các thế lực thù địch, xung kích, sáng tạo trong thực hiện các nhiệm vụ chính trị của từng đơn vị địa phương.
Rất đông đảo, là lực lượng xung kích kế thừa sự nghiệp bảo vệ an ninh trật tự trong giai đoạn mới. Đồng thời đây là một lực lượng trẻ, khỏe và có tri thức khoa học công nghệ. Cho nên cái việc những cái thế mạnh như vậy, cái sứ mệnh như vậy, thì việc thanh niên tham gia tích cực để thực hiện nghị quyết này.
Là cái trách nhiệm của thanh niên và đoàn thanh niên.
Phát huy vai trò tuổi trẻ công an nhân dân.
Góp phần thực hiện thắng lợi 8 nhóm nhiệm vụ, 3 giải pháp trọng tâm.
Đột phá trong công tác công an năm 2000.
Mà Đại hội Đoàn Thanh niên Bộ Công an lần thứ 12 năm 2022 đã đề ra.
Quán triệt nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị.
Kế hoạch số 118 của Đảng ủy Trung ương.
Tuổi trẻ Công an nhân dân sẽ nỗ lực trong học tập, rèn luyện và công tác.
Luôn dưỡng tâm trong, rèn trí sáng, xây hoài bão lớn.
Phấn đấu để trở thành người công an vừa hồng vừa chuyên.
Tuổi trẻ các đơn vị công an trên toàn quốc.
Chủ động phát huy vai trò của mình trong chuyển đổi số.
Xung phong đảm nhiệm các khâu yếu, việc khó.
Thể hiện trách nhiệm trong việc thực hiện các nhiệm vụ chính trị của xã hội.
Chủ động đảm nhiệm công tác chuyên môn.
Từng bước khẳng định vai trò của tuổi trẻ.
Trong bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Chú trọng phát triển công tác đoàn gắn liền với xây dựng Đảng.
Đẩy mạnh triển khai phong trào thanh niên công an nhân dân.
Học tập thực hiện 6 điều Bác Hồ dạy với phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc.
Nâng cao hiệu quả học tập, làm theo tư tưởng đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh.
Tăng cường giáo dục chính trị, nâng cao bản lĩnh chính trị, đạo đức cách mạng.
Lối sống văn hóa, rèn luyện tư thế, lễ tiết, tác phong.
Tính tiên phong gương mẫu, tinh thần trách nhiệm gần dân, trọng dân.
Khơi dậy khát vọng cống hiến, khát vọng lập công, tinh thần sẵn sàng chiến đấu.
Ý chí quyết tâm hoàn thành nhiệm vụ được giao cho đoàn viên thanh niên.
Đẩy mạnh triển khai các đợt sinh hoạt chính trị, các cuộc vận động.
Xây dựng các phong trào hành động cách mạng trong tuổi trẻ công an nhân dân.
Để làm sao phát huy vai trò tốt nhất, vai trò xung kích tình nguyện của đoàn viên thanh niên.
Trong thực hiện nhiệm vụ chính trị, trong thực hiện nhiệm vụ chuyên môn.
Đặc biệt là góp phần xây dựng lực lượng công an nhân dân ngày càng cách mạng, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Bên cạnh đó, Ban Thanh niên Công an Nhân dân triển khai cuộc vận động.
Mỗi thanh niên một ý tưởng, sáng kiến, sáng tạo mô hình vận động đoàn viên thanh niên.
Nhằm nâng cao hiệu quả nhiệm vụ công tác chuyên môn, cải cách thủ tục hành chính và chuyển đổi số.
Đặc biệt là các ý tưởng sáng kiến liên quan đến chuyển đổi số.
Tham gia bảo đảm tài chính, hậu cần.
Kỹ thuật phương tiện, công cụ hỗ trợ phục vụ chiến đấu và sẵn sàng chiến đấu.
Nâng cao trình độ, năng lực khám chữa bệnh cho đội ngũ cán bộ y tế trẻ.
Tiếp tục nâng cao hiệu quả phong trào giảng dạy tốt, phục vụ tốt, học tập tốt, rèn luyện tốt.
Thúc đẩy phong trào nghiên cứu khoa học.
Đổi mới phương pháp dạy và học trong các học viện trường Công an Nhân dân.
Phát huy mạnh mẽ vai trò sung kích, sáng tạo tình nguyện của tuổi trẻ công an nhân dân.
Tiên phong nghiên cứu ứng dụng, làm chủ khoa học công nghệ.
Góp phần thực hiện thắng lợi đề án 06 của Chính phủ.
Về phát triển ứng dụng dữ liệu về dân cư, định danh và xác định điện tử.
Phục vụ chuyển đổi số quốc gia giai đoạn 2022-2025, tầm nhìn đến năm hai nghìn ba mươi.
Trước rất nhiều những sân chơi, rất nhiều những phong trào, rất nhiều những hoạt động.
Rất nhiều những cuộc vận động và sinh hoạt chính trị để lôi cuốn đoàn viên thanh niên tham gia.
Từ đó sẽ có những gương đoàn viên xuất sắc được bình chọn là đoàn viên ưu tú.
Đồng thời tập trung hỗ trợ nâng cao trình độ chính trị, pháp luật, nghiệp vụ, tin học, ngoại ngữ, tiếng dân tộc.
Chú trọng việc định hướng, tạo môi trường cho đoàn viên thanh niên.
Phát huy sáng tạo, tích cực nghiên cứu, ứng dụng khoa học công nghệ và xây dựng lớp thanh niên công an ưu tú.
Có khả năng làm việc trong môi trường quốc tế.
Chủ động tổ chức các hoạt động giao lưu hữu nghị, hợp tác quốc tế với thanh niên.
Công an, cảnh sát các nước trong khu vực và trên thế giới.
Thời gian qua thì đơn vị chúng tôi đã quán triệt tổ chức tuyên truyền nghị quyết 12.
Và đưa một số các nội dung của nghị quyết vào thực tiễn công tác của đơn vị.
Trong đó thì tập trung đẩy mạnh việc ứng dụng các thành tựu khoa học công nghệ.
Và thực hiện chuyển đổi số nhằm hiện đại hóa các mặt.
Công tác công an.
Trải qua 92 năm đồng hành cùng đất nước.
Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh, Bộ Công an đã không ngừng lớn mạnh và trưởng thành.
Dưới ngọn cờ vinh quang của Đảng.
Lớp lớp thế hệ đoàn viên thanh niên đã đoàn kết.
Phát huy cao độ chủ nghĩa cách mạng.
Vượt qua mọi khó khăn thử thách.
Xung kích, sáng tạo đi đầu.
Trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Trong đó có những đóng góp.
Không nhỏ của lực lượng công an nhân dân nói chung.
và lực lượng cảnh sát cơ động nói riêng.
Với chủ trương trên.
Thanh niên Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
Đã phát động phong trào xung kích tình nguyện.
Lập công vì an ninh Tổ quốc.
Trong đó, đoàn viên đã xung kích.
Tham gia đảm bảo tuyệt đối an toàn.
Các mục tiêu.
Các hoạt động của lãnh đạo Đảng và Nhà nước.
Đã và đang được tuổi trẻ.
Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
Tiếp tục phát huy.
Các đơn vị chủ công mũi nhọn, ví dụ như các đơn vị đặc nhiệm, đây là một trong những lực lượng mà tinh nhuệ và xử lý các tình huống phức tạp của ngành công an, cho nên là yêu cầu phải được rà soát kỹ và biên chế rất là gọn và đầu tư trang bị hiện đại và đào tạo huấn luyện một cách bài bản để cho các đồng chí đủ sức hoàn thành nhiệm vụ trong mọi tình huống. Tổ chức đoàn lực lượng.
Cảnh sát cơ động đã phối hợp với công an các đơn vị địa phương tăng cường hơn 15.000 lượt cán bộ đoàn viên thanh niên.
Ra quân trấn áp tội phạm, giải quyết dứt điểm hơn 40 vụ việc phức tạp về an ninh trật tự.
Đoàn viên thanh niên đã góp phần đấu tranh triệt phá hơn 100 chuyên án, bắt giữ hàng nghìn đối tượng.
Thu giữ nhiều tăng vật liên quan và xung kích tăng cường với hơn 300.000 lượt cán bộ đoàn viên thanh niên.
Với hơn 500.000 ca tuần tra kiểm soát trong dịp lễ Tết.
Thực hiện cái nghị quyết về việc là hiện đại hóa về con người, đồng hành với việc hiện đại hóa về các vũ khí trang bị trang cấp.
Và đấy là một trong những nội dung mà hiện nay mà Đoàn Thanh niên Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động đang tập trung phát động.
Tuổi trẻ Bộ Tư lệnh Cảnh sát Cơ động đã triển khai các chương trình thiết thực.
Chúng ta chung tay cùng đồng đội Tết Nguyên đán 2022, tổ chức trồng mới 8.000 cây xanh.
Tổ chức phong trào hiến máu tình nguyện tới đông đảo đoàn viên thanh niên.
Cùng nhiều chương trình hoạt động có ý nghĩa khác.
Tuổi trẻ Bộ Tư lệnh Cảnh sát Cơ động cũng là một trong những đơn vị tham gia tuyến đầu phòng chống dịch COVID-19.
Tại những địa phương có tình hình dịch bệnh bùng phát, góp phần cùng với các cấp, các ngành kiểm soát dịch bệnh và ổn định tình hình trật tự xã hội. Để thực hiện các cái nội dung, các cái nhiệm vụ, góp phần phát huy vai trò xung kích sáng tạo của tuổi.
Trẻ trong việc thực hiện các nhiệm vụ chuyên môn để xây dựng cái lực lượng cảnh sát cơ động tiến thẳng lên hiện đại như nghị quyết đã đề ra. Trong thời gian tới, đoàn viên Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động tiếp tục chỉ đạo đoàn thanh niên các đơn vị trong Bộ Tư lệnh.
Tổ chức thực hiện thắng lợi các mục tiêu của Nghị quyết 12 của Bộ Chính trị.
Đoàn viên thanh niên Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động không ngừng học tập.
Nâng cao về trình độ nghiệp vụ, pháp luật, thể lực, kỹ chiến thuật theo chương trình, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Xung kích thực hiện thắng lợi mọi nhiệm vụ được giao, khắc phục mọi khó khăn.
Nhất là trong điều kiện thời tiết khắc nghiệt, bão lũ, thiên tai, dịch bệnh.
Để bảo vệ tuyệt đối an toàn các mục tiêu, các hoạt động của lãnh đạo Đảng và Nhà nước.
Các đoàn khách quốc tế, các sự kiện trọng đại của đất nước.
Đoàn Thanh niên Bộ Tư lệnh Cảnh sát Cơ động đã thực hiện thắng lợi nhiệm vụ công tác đoàn.
Phong trào thanh niên và đã vinh dự được Chủ tịch nước.
Tặng thưởng huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng 2 và hạng 3.
Ba lần được Trung ương Đoàn tặng cờ thi đua xuất sắc.
Nhiều năm liền được Đoàn Thanh niên Bộ Công an tặng cờ thi đua các đơn vị xuất sắc.
Cùng hàng nghìn cá nhân được nhận bằng khen, giấy khen của Bộ Công an và Trung ương Đoàn.
Năm 2023, với khẩu hiệu hành động của toàn lực lượng công an nhân dân là xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch.
Vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đồng thời nâng cao chất lượng toàn diện công tác thanh niên trong công an nhân dân.
Bám sát chỉ đạo của Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an và định hướng của Ban Bí thư Trung ương Đoàn.
Đây cũng là năm có ý nghĩa vô cùng quan trọng đối với tổ chức đoàn các cấp trong Công an Nhân dân.
Để thực hiện thắng lợi nghị quyết 12, xứng danh đoàn viên chiến sĩ.
Và chương trình Nghị quyết 12 tuần này đến đây cũng xin được tạm dừng.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.